Hội nghị về thúc đẩy đầu tư vào nông nghiệp là dịp để Thủ tướng trực tiếp chỉ đạo tháo gỡ những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp.
Và có thể nhận định trong nhiều năm trở lại đây thì câu chuyện cung cầu luôn là một trong những bài toán nan giải của các doanh nghiệp cung ứng nông sản.
Đây cũng là lý do mà thời gian qua, chính phủ và ngành nông nghiệp nỗ lực thúc đẩy việc thu hút đầu tư của các doanh nghiệp vào nông nghiệp nông thôn.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn nhiều rào cản cần phải tháo gỡ.
Từ cuối tháng 5 năm 2018, vùng dứa Thanh Hóa rơi vào tình trạng rớt giá thê thảm.
Người trồng dứa bị thương lái ép, giá một quả dứa không bằng 1/2 giá thành sản xuất.
Nhiều hộ nông dân chấp nhận lỗ một nửa nhưng vẫn không có người mua.
Đầu tư quả dứa này rất là nhiều ạ, trong 13 tháng đến 14 tháng mới được thu quả dứa như thế này.
Mà lúc thu hoạch lại không có người thu mua.
Ngược lại với thực trạng này, địa phương tiếp giáp với Thanh Hóa là tỉnh Ninh Bình.
Cũng có vùng nguyên liệu dứa nhưng đã phát triển ổn định hàng chục năm nay.
Cùng thời điểm này, những hộ dân trồng dứa ở Ninh Bình vẫn có đầu ra ổn định.
Hoàn toàn không có dứa bị ế thừa.
Nguyên nhân là người trồng dứa ở đây được doanh nghiệp ký kết hợp đồng bao tiêu đầu ra.
Tất cả các vùng dứa lân cận trong Thanh Hóa, Thạch Thành này trồng dứa mà không có đầu ra.
Ở đây thì chúng tôi làm ra sản phẩm thì toàn bộ tất cả coi như là công ty đã lo bao tiêu sản phẩm.
Thì coi như cái đầu ra của chúng tôi nó ổn định.
Câu chuyện của quả dứa chỉ là một ví dụ cho thấy vai trò của doanh nghiệp trong việc tạo thị trường đầu ra cho nông dân.
Rất nhiều loại nông sản khác khi bị rớt giá đều cho thấy nguyên nhân là do nông dân tự làm, tự phát, không có liên kết với doanh nghiệp.
Có cái nước nào mà thành công về nông nghiệp mà không có những thương lái lớn về nông sản đâu.
Rồi thứ ba nữa là chúng ta phải có mạng lưới hạ tầng để bảo quản, để chế biến.
Thì rất nhiều việc phải làm và rất nhiều việc phải.
Rơi vào cái vai trò của các doanh nghiệp Việt Nam.
Mặc dù vậy, đến nay mới có gần 4.000 doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Chỉ chiếm hơn 1% tổng số doanh nghiệp trên cả nước.
Đặc biệt trên 90% trong số đó là doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Các chuyên gia nhận định có nhiều nguyên nhân khiến doanh nghiệp chưa mặn mà đầu tư vào nông nghiệp.
Thực tế tại các địa phương cho thấy diện tích đất manh mún, khó tích tụ cho doanh nghiệp phát triển quy mô hàng hóa là vướng mắc nổi cộm nhất.
Khó khăn là trong cái thuê đất thì nông dân cho thuê thì chủ yếu là thuê ở cái đất mà gọi là xấu xa đấy.
Cho nên cái việc mà để cho các doanh nghiệp mà làm cái đấy thì nó phải có một cái kinh phí rất là lớn.
Trong các cuộc đối thoại giữa cơ quan quản lý nhà nước với doanh nghiệp.
Vướng mắc chính được doanh nghiệp kiến nghị vẫn là cần có diện tích đủ lớn để đầu tư và chính sách tín dụng cho những doanh nghiệp nhỏ, năng lực tài chính rất hạn chế.